Đã hội kiến Tổng thống Bangladesh Mohammed Shahabuddin. Trong các cái công cuộc Hai bên đánh giá cao các thành tựu quan trọng trong quan hệ hai nước sau 5 thập niên hình thành và phát triển 1973-2023. Parliamentary and people to phát biểu Đặc biệt, sự hiểu biết và tin cậy lẫn nhau ngày càng được thắt chặt thông qua việc duy trì trao đổi đoàn và tiếp xúc các cấp, các kênh. It's over to you, comrade. The suffer boys of the two martyrs.
Cũng như ủng hộ nhau trên các diễn đàn đa phương, thương mại song phương tăng trưởng 4 lần trong vòng 10 năm qua.
Từ khoảng 350 triệu đô la Mỹ năm 2012 đến xấp xỉ 1,5 tỷ.
Đô la Mỹ năm 2022. Trao đổi về các vấn đề quốc tế và khu vực, hai nhà lãnh đạo nhất trí tiếp tục ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn đa phương như Liên Hợp Quốc, Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á, ASEAN. Vietnam began its journey to going
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ khẳng định, trên cơ sở quan hệ hữu nghị truyền thống giữa hai nước cũng như coi trọng vị thế của Bangladesh.
Việt Nam luôn ủng hộ Bangladesh tăng cường quan hệ với ASEAN.
Cũng trong sáng ngày 22 tháng 9, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ tiếp Tổng bí thư Đảng Cộng sản Bangladesh Shah Alam.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ bày tỏ mong muốn tiếp tục củng cố mối quan hệ hợp tác hữu nghị với Bangladesh trên tất cả các kênh Đảng, Quốc hội, Chính phủ và giao lưu nhân dân.
Tổng Bí thư Đảng Cộng sản Bangladesh chào mừng Chủ tịch Quốc hội thăm Bangladesh, bày tỏ sự ngưỡng mộ với người dân Việt Nam trong các cuộc đấu tranh giành độc lập dân tộc.
cũng như những thành tựu kinh tế đạt được ngày nay.
Về vấn đề Biển Đông, hai bên nhất trí và kêu gọi giải quyết tranh chấp bằng biện pháp hòa bình, phù hợp với Hiến chương Liên Hợp Quốc và luật pháp quốc tế.
Trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc của Thủ tướng Phạm Minh Chính tại phiên thảo luận chung cấp cao khóa 78 Đại hội đồng Liên Hợp Quốc, kết hợp hoạt động song phương tại Hoa Kỳ.
Ngày 21 tháng 9 theo giờ địa phương, tại trụ sở Liên Hợp Quốc ở thành phố New York, đồng chí Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã có cuộc hội đàm với ngài Jean-Pierre Lacroix, Phó Tổng thư ký Liên Hợp Quốc phụ trách gìn giữ hòa bình.
Tại buổi hội đàm, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, đất nước Việt Nam trải qua nhiều mất mát đau thương trong chiến tranh.
Nên rất trân trọng và yêu chuộng hòa bình, đồng thời mong muốn đóng góp xây dựng và kiến tạo hòa bình thế giới.
Khẳng định Bộ Công an Việt Nam luôn chú trọng phối hợp chặt chẽ với các cơ quan của Liên Hợp Quốc về gìn giữ hòa bình, phòng chống tội phạm, chống khủng bố, bình đẳng giới.
Việc cử sĩ quan tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc đang là ưu tiên cao của chính phủ Việt Nam và Bộ Công an Việt Nam.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo của Bộ Công an về Công an Nhân dân Việt Nam tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc được thành lập vào năm 2021.
Và Bộ Công an Việt Nam chính thức cử cán bộ tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình từ năm 2022 đã thể hiện bước phát triển mới về trình độ quốc tế của Công an Việt Nam.
Khẳng định sĩ quan công an Việt Nam hoàn toàn có đủ khả năng hội nhập và tham gia thành công vào việc thực hiện các nhiệm vụ gìn giữ hòa bình quốc tế.
Trân trọng cảm ơn sự ủng hộ, hỗ trợ tích cực, hiệu quả của cá nhân ngài Phó Tổng Thư ký và các cơ quan chuyên môn của Liên Hợp Quốc.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị ngài Phó Tổng Thư ký tiếp tục quan tâm.
Tạo điều kiện thúc đẩy hợp tác giữa các cơ quan của Liên Hợp Quốc và Bộ Công an Việt Nam, hỗ trợ trang thiết bị, nâng cao năng lực phòng chống tội phạm xuyên quốc gia cho lực lượng công an Việt Nam.
Tăng cường trao đổi thông tin, thúc đẩy trao đổi đoàn các cấp giữa Bộ Công an Việt Nam và Liên Hợp Quốc.
Trong đó chú trọng vào công tác đào tạo nguồn lực bền vững, chia sẻ kinh nghiệm và hỗ trợ huấn luyện, kiểm tra, đánh giá năng lực của sĩ quan cảnh sát tham gia gìn giữ hòa bình.
Đánh giá cao những đóng góp của Bộ Công an Việt Nam với hoạt động gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Ngài Jean-Pierre Lacroix nhận thấy việc Bộ Công an Việt Nam cử các sĩ quan có chất lượng tham gia vào lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc đã thể hiện năng lực.
Trình độ tốt của sĩ quan Công an Nhân dân Việt Nam, cho thấy nghĩa vụ và trách nhiệm với hòa bình, an ninh quốc tế của chính phủ Việt Nam.
Giúp tăng cường tin cậy chính trị của Việt Nam với Liên Hợp Quốc và các đối tác.
Ngài Phó Tổng Thư ký bày tỏ sẽ tiếp tục quan tâm.
Tích cực ủng hộ việc tham gia vào việc gìn giữ hòa bình quốc tế của Việt Nam.
Mong muốn Bộ Công an Việt Nam tăng cường phối hợp thông tin.
Tiếp tục cử sĩ quan có trình độ chất lượng nhất là các sĩ quan nữ tham gia vào các cơ quan gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Ngài Jean Pierre Lacroix cho biết sẽ cử đoàn công tác sang Việt Nam và trân trọng gửi lời mời lãnh đạo Bộ Công an Việt Nam.
Tham dự một số hội nghị quan trọng về gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc trong thời gian tới.
Hôm nay, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Ninh đã tiếp xúc cử tri tại phường Trạm Lộ, thị xã Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an, đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Ninh chủ trì trả lời ý kiến cử tri.
Tại buổi tiếp xúc cử tri, đại diện đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bắc Ninh đã báo cáo cử tri kết quả công tác của đoàn.
Thời gian qua và nội dung làm việc tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15.
Phản ánh tới đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh, các cử tri phường Trạm Lộ đã nêu nhiều ý kiến về các vấn đề.
Như chế độ chính sách cho cán bộ xã, chính sách hỗ trợ về an sinh xã hội đối với những nơi thu hồi đất canh tác.
Thực hiện các dự án phát triển kinh tế, bất cập trong thực hiện luật đất đai.
Bất cập khó khăn về cơ chế khi sử dụng giáo viên hợp đồng hiện nay.
Tiếp thu ghi nhận các ý kiến của cử tri phường Trạm Lộ, thay mặt đoàn đại biểu Quốc hội Bắc Ninh.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ yêu cầu các cơ quan chức năng báo cáo trực tiếp đoàn đại biểu Quốc hội để đoàn đại biểu Quốc hội trả lời cử tri.
Đối với kiến nghị của công dân liên quan đến chức năng, nhiệm vụ của lực lượng công an.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ giao Giám đốc Công an tỉnh kiểm tra, báo cáo lãnh đạo bộ, trả lời cử tri theo quy định.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh, đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở cần có sự chung tay của tất cả các lực lượng.
Đề nghị tỉnh Bắc Ninh nói chung, thị xã Thuận Thành, phường Trạm Lộ nói riêng.
Tiếp tục phát huy vai trò lãnh đạo của cấp ủy, người đứng đầu trong lãnh đạo, chỉ đạo để phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm an ninh trật tự ở địa phương.
Cùng ngày, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã làm việc với công an xã Mão Điền, thị xã Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh. Tham gia đoàn công tác có đại diện lãnh đạo các cục nghiệp vụ thuộc Bộ Công an.
Báo cáo với đồng chí Thứ trưởng và đoàn công tác, đại diện Công an xã Mão Điền cho biết.
Công an xã đã làm tốt chức năng tham mưu cho Đảng ủy, Ủy ban nhân dân xã, chỉ đạo các lực lượng phối hợp công tác bảo đảm an ninh trật tự đạt hiệu quả cao.
Đã bám sát địa bàn, ra soát, quản lý chắc các đối tượng trên địa bàn.
Trên địa bàn không có tụ điểm tội phạm, ma túy phức tạp. Đồng thời, đề xuất được bồi dưỡng về số hóa, công nghệ mới để đáp ứng được yêu cầu đổi mới.
Ứng dụng khoa học kỹ thuật hiện đại vào công tác công an.
Phát biểu chỉ đạo, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ khẳng định chủ trương xây dựng công an xã là hết sức quan trọng, đúng đắn, có cơ sở chính trị và theo đúng phương châm.
Lúc dân cần, lúc dân khó, có công an.
Công an xã đã kịp thời nắm bắt và giải quyết các nguyện vọng chính đáng của người dân, giải quyết mâu thuẫn trong nhân dân ngay từ đầu và tại cơ sở.
Qua đó, công an xã có rất nhiều nhiệm vụ.
Hiện nay, Bộ Công an đã đưa hơn 50.000 công an xã xuống cơ sở để thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự tại cơ sở, được nhân dân ủng hộ và giúp đỡ hết mực.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị Ủy ban nhân dân thị xã Thuận Thành, Ủy ban nhân dân xã Mão Điền tiếp tục quan tâm giải phóng mặt bằng để xây dựng trụ sở công an xã.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cũng giao nhiệm vụ cho Giám đốc Công an tỉnh Bắc Ninh bố trí tập huấn nghiệp vụ cho công an xã.
Để cán bộ chiến sĩ đáp ứng tốt nhất nhiệm vụ được giao, góp phần phục vụ tốt cho sự phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Và đem lại cuộc sống bình yên, hạnh phúc cho người dân từ các thôn, xóm, làng.
Thời gian qua, công tác tuyên truyền, xây dựng phong trào toàn dân tham gia phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Chủ yếu phụ thuộc nhiều vào lực lượng công an, chưa có đội ngũ tuyên truyền viên ở cơ sở, đặc biệt là tại các phường, các khu dân cư, tổ dân phố.
Vì vậy, việc xây dựng đội ngũ tuyên truyền viên phòng cháy chữa cháy đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ thực tiễn tại cơ sở là thực sự cần thiết.
Những kiến thức, kỹ năng cơ bản về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ sẽ được lan tỏa sâu rộng, trực tiếp, thường xuyên đến từng hộ gia đình, từng khu dân cư.
Ghi nhận sau đây tại quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Những đoạn clip như thế này đã xuất hiện nhiều trên các trang mạng xã hội thời gian vừa qua.
Nhằm tuyên truyền cho người dân về các biện pháp phòng cháy chữa cháy, các kỹ năng thoát nạn.
Tuy rằng hài hước nhưng lại rất thực tế và hiệu quả đối với nhiều người.
Thang máy thôi.
Tuyên truyền viên của mình đã rất là năng động, đã đi tận nhà này để phổ biến này, tuyên truyền này bằng các hình thức có thể là đóng kịch này.
Rồi là hài hước này. Đấy, chúng tôi rất là mong là nhà nước sẽ cố gắng tuyên truyền thật mạnh, thật nhiều.

Tác tuyên truyền, giải quyết các vụ việc liên quan đến phòng cháy chữa cháy. Những tuyên truyền viên phòng cháy chữa cháy ở cơ sở có thể.
Là cán bộ hưu trí, tổ trưởng tổ dân phố, dân phòng, các tổ chức chính trị xã hội như thế này đã làm tốt công tác tuyên truyền sâu rộng về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đến nhân dân.
Họ sẽ là những cánh tay nối dài của lực lượng công an, góp phần đẩy mạnh hơn nữa phong trào toàn dân phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Thời gian vừa qua thì có vụ cháy ở Khương Hạ làm 56 người chết. Cho nên là tôi nghĩ là một người tuyên truyền viên là hết sức cần thiết ở mỗi địa bàn dân cư.
Và cũng như người tuyên truyền viên cũng là cánh tay nối dài đắc lực của lực lượng công an nhân dân nói chung và lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy nói riêng.
Qua cái hội thi này, các tuyên truyền viên phòng cháy chữa cháy thì có thể phát hiện sớm nhất cái sự cố cháy nổ, những nguy cơ cháy nổ ở khu dân cư.
Thì có thể phối hợp với lực lượng Ủy ban dân phường, công an phường để nhắc nhở, tuyên truyền đến người dân để luôn đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Lấy công tác phòng ngừa là chính, ngoài công tác tuyên truyền.
Công an quận Hoàn Kiếm, Hà Nội cũng đã chủ động xây dựng các mô hình về phòng cháy chữa cháy, đáp ứng yêu cầu của từng địa bàn. Thông qua các chuyên viên này thì chúng tôi cũng đẩy mạnh cái mô hình, đó là mô hình nhà ở tập thể an toàn phòng cháy, hộ gia đình an toàn phòng cháy theo phương châm 4 tại chỗ, và đặc biệt vừa rồi đây là Bộ Công an.
Chỉ đạo là tổ liên gia an toàn phòng cháy cháy và tiến tới đây thì chúng tôi sẽ xây dựng các phương án trong các khu dân cư, khu ngõ nhỏ cho từng ngõ và các phương án thoát nạn đi đâu và để khi xảy ra sự cố thì phải làm gì.
Thời gian qua trên địa bàn cả nước xảy ra một số vụ cháy gây thiệt hại lớn về người và tài sản.
Việc xây dựng đội ngũ tuyên truyền viên phòng cháy chữa cháy tại cơ sở là hết sức cần thiết.
Qua đó nâng cao ý thức trách nhiệm của cán bộ, đảng viên, nhân dân trên địa bàn chấp hành quy định của luật phòng cháy chữa cháy.
Xây dựng và củng cố lực lượng phòng cháy chữa cháy tại khu dân cư.
Từ đó nâng cao tính chủ động và khả năng sẵn sàng ứng phó với các tình huống cháy nổ có thể xảy ra.
Liên quan đến vụ bắt cóc cháu bé 2 tuổi xảy ra tại xã Đa Tốn, huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Công an tp Hà Nội cho biết đơn vị đã quyết định khởi tố vụ án hình sự để điều tra, làm rõ vụ án bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra ban đầu, vào chiều ngày 19 tháng 9, Công an thành phố Hà Nội nhận được tin báo xảy ra vụ bắt cóc bé gái 2 tuổi.
Rồi đòi tiền chuộc 1,5 tỷ đồng tại một khu đô thị trên địa bàn huyện Gia Lâm.
Bé gái sau đó đã bị sát hại. Quá trình điều tra, công an xác định nghi phạm gây án là Giáp Thị Huyền Trang, chú tỉnh Hưng Yên.
Hơn một ngày sau khi xảy ra vụ án, cảnh sát phát hiện thi thể nữ giới ở khu vực hạ lưu sông Đuống, gần cầu Phù Đồng, huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Kết quả giám định ADN xác định thi thể người phụ nữ trên là Giáp Thị Huyền Trang.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội đang tập trung phối hợp điều tra, làm rõ nội dung vụ án để xử lý theo quy định pháp luật.
Cơ quan công an đang vào cuộc điều tra vụ việc ba người bị thương sau những tiếng súng nổ xảy ra tại khu vực xã Đồng Tâm, huyện Đồng Phú, giáp danh xã Nghĩa Trung, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Cơ quan công an bước đầu xác định do mâu thuẫn từ trước nên sáng ngày hôm nay một nhóm người đi cùng một xe ô tô.
Đến trước nhà ông Lê Văn Khánh ở xã Nghĩa Trung, huyện Bù Đăng.
Khi xuống xe, một người trên tay cầm súng, một người dùng tay đánh vào đầu ông Khánh.
Sau khi vợ ông Khánh chi hô, nhóm này mới bỏ chạy.
Sau khi biết người đánh mình là Lê Quang Bình, ông Khánh đã gọi cho anh trai là Lê Văn Hải đến nhà để cùng đi trả thù.
Tại khu vực ấp 3 xã Đồng Tâm, huyện Đồng Phú, hai nhóm xảy ra ẩu đả.
Bình đã dùng súng bắn trúng vào chân của ông Khánh và hông sườn của ông Hải.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra.
Tại hội nghị tổng kết công tác tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2023.
Triển khai phương hướng, nhiệm vụ kỳ thi năm 2024 được tổ chức mới đây.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2024.
Được giữ ổn định như giai đoạn 2020-2023 về hình thức tổ chức, mô hình.
Tuy nhiên, sẽ có một vài điều chỉnh về mặt kỹ thuật để khắc phục các hạn chế bất cập.
Của kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2020.
Đặc biệt là trong năm 2025 sẽ có nhiều điểm mới được thay đổi.
Điều này đang thu hút sự quan tâm lớn của rất nhiều học sinh và giáo viên.
Phương án tổ chức thi tốt nghiệp từ năm 2025 sẽ tổ chức thi theo môn với 11 môn.
Gồm ngữ văn, toán, ngoại ngữ, lịch sử, vật lý, hóa học, sinh học, địa lý, giáo dục kinh tế và pháp luật.
Tin học, công nghệ.
Trong đó một số môn bắt buộc và một số môn lựa chọn.
Nội dung thi sẽ bám sát mục tiêu của chương trình giáo dục phổ thông năm 2000.
Chủ yếu là chương trình lớp 12, đề thi theo hướng tăng cường đánh giá năng lực.
Phù hợp với quy định và lộ trình triển khai của chương trình giáo dục phổ thông năm hai nghìn mười tám.
Về hình thức thi, môn ngữ văn thi theo hình thức tự luận, các môn còn lại thi theo hình thức trắc nghiệm.
Ngân hàng câu hỏi thi và đề thi cho tất cả các môn.
Được xây dựng theo định hướng chú trọng đánh giá năng lực. Về những cái hình thức thi mới thì cái điều đấy cũng là một cái khó khăn khá là lớn đối với các bạn đang chuẩn bị thi ở cái chương trình mới này. Vì vậy em nghĩ là các bạn nào cũng kiểu rất là lo lắng về kỳ thi này và những cái thay đổi rất là lớn của Bộ Giáo dục. Hiện nay Bộ đang chuẩn bị 2 đến 3 phương án và đang lấy ý kiến xã hội, các sở, các giáo viên và chuyên gia, và sắp đến thì Bộ tiếp tục lấy ý kiến các cái.
Ngành liên quan để trước khi trình chính phủ. Thực ra thì chúng tôi vất vả nhất đó là của ngành, đó là tập trung làm ngân hàng đề, xây dựng đề thi chuẩn bị tốt cho 17 môn. Thì 17 môn tức là có các môn ngoại ngữ. Còn lại thí sinh thì tập trung một số môn và sẽ có công bố sớm các phương án tốt nhất. Những học sinh lớp 11, đây sẽ là khóa đầu tiên thực hiện thi theo chương trình giáo dục phổ thông mới.
Đón nhận thông tin sẽ có nhiều thay đổi ở kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Nhiều học sinh không khỏi lo lắng, nhất là việc đưa môn lịch sử.
Trở thành môn thi tốt nghiệp bắt buộc. Có môn toán, Anh với lý là nó trong ban của em.
Môn hóa thì em không đến nỗi lo lắng lắm, tại vì môn hóa điểm của em nó vẫn ở dạng trung bình khá. Nhưng còn đúng môn sử là môn của em gọi là yếu nhất nên là em thấy hơi lo lắng ạ. Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng cho biết trong giai đoạn
Thí sinh vẫn sẽ thực hiện bài thi trên giấy.
Từng bước thí điểm thi trên máy tính.
Với các môn thi trắc nghiệm ở các địa phương có đủ điều kiện.
Có thể kết hợp giữa thi trên giấy và thi trên máy tính.
Sau năm 2030, phấn đấu tổ chức thi trên máy tính với các môn thi trắc nghiệm.
Năm 2025 thì chúng ta thực hiện kỳ thi đầu tiên tốt nghiệp trung học phổ thông.
Dành cho học sinh thực hiện chương trình phổ thông mới này.
Trước hết là chúng ta phải tuân thủ luật giáo dục 29 và luật giáo dục đại học.
Cũng giống như là chúng ta.
Phát huy cái ưu điểm những cái kỳ thi chúng ta đã thực hiện rất là thành công trong những năm vừa rồi.
Dự kiến, Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ công bố chi tiết phương án tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.